Sáng nay 24 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã có chuyến thăm và làm việc với tỉnh Quảng Ninh.
Địa phương được coi là điểm sáng phát triển kinh tế xã hội của vùng Đông Bắc và cả nước.
Với những kết quả nổi bật cả trong phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế xã hội sau đại dịch.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhấn mạnh sự trỗi dậy mạnh mẽ của Quảng Ninh gần đây cho thấy có sự đóng góp lớn.
Không chỉ của ngành khai thác khoáng sản mà còn ở tiềm năng du lịch, các bãi biển xanh sạch nổi tiếng của Việt Nam.
Quảng Ninh phải là một động lực đóng góp cho hưng thịnh quốc gia.
Phát biểu tại cuộc làm việc, các ý kiến đều bày tỏ cảm nhận được tốc độ phát triển vượt bậc của Quảng Ninh.
Các ý kiến đánh giá cao công tác chống dịch covid mười chín của Quảng Ninh.
Năm nay tỉnh sẽ là một điểm sáng trong tăng trưởng, vượt dự toán thu ngân sách của năm 2015.
Đoàn công tác cũng ghi nhận quyết tâm của tỉnh trong việc phấn đấu đạt chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội hai nghìn.
Ở mức cao nhất như tăng trưởng kinh tế đạt khoảng 12%, thu ngân sách 48.000 tỷ đồng. Đặc biệt những tháng đầu năm là dịch bệnh nặng nề như vậy, nhưng mà cũng như đã biết là kinh tế xã hội của Quảng Ninh đến giờ này vẫn được giữ vững. Tôi đặc biệt ấn tượng về các đồng chí đã khởi động du lịch.
Quảng Ninh đã chuẩn bị hết sức rất là nô nức để ngày hôm qua đã có trên 11.000 khách đến Hạ Long.
Về phát triển kinh tế xã hội, Quảng Ninh là tỉnh năng động, dám nghĩ, dám làm.
Một nơi áp dụng rất nhiều hình thức đầu tư, một nơi vận dụng, thúc đẩy nhiều thành phần kinh tế cùng tham gia đầu tư.
Đặc biệt là có sự tham gia của các tập đoàn kinh tế tư nhân lớn trong nước và các nhà đầu tư nước ngoài.
Cho nên Quảng Ninh đã trở thành một cực tăng trưởng mạnh, toàn diện ở vùng Đông Bắc của Tổ quốc.
Cũng chưa phải là cái tỉnh được công bố là tỉnh nông thôn mới, mặc dầu cái OCOP của đồng chí là thành công lớn ở Việt Nam.
Tôi nghĩ xây dựng nông thôn mới Quảng Ninh phải tiếp tục bàn thêm.
Vấn đề quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, xử lý rác thải và nước thải.
Đặc biệt đối với khu vực nhạy cảm, có ý nghĩa quan trọng du lịch như Hạ Long, v.v.
Thì toàn là vấn đề.
Chúng ta phải tiếp tục để đặt yêu cầu cao hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, Quảng Ninh phải là một trung tâm phát triển không chỉ của vùng Đông Bắc.
Mà còn của phía Bắc đất nước, vừa là phên dậu vững chắc giữ gìn non sông bờ cõi. Quảng Ninh cũng chưa phải là cái tỉnh được công bố.
Vừa là một động lực đóng góp cho hưng thịnh quốc gia.
Thủ tướng cũng lưu ý Quảng Ninh phải tập trung chuẩn bị và tiến hành tổ chức tốt Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đi đôi với tiếp tục làm tốt nhiệm vụ xây dựng Đảng. Quảng Ninh cũng chưa phải là cái tỉnh được công bố.